Sáng nay đã diễn ra phiên họp thứ nhất Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương một số bộ ngành địa phương về xử lý hồ sơ công việc qua môi trường mạng.
Cung cấp dịch vụ công thiết yếu cho người dân, triển khai một cửa điện tử.
Tuy nhiên, Thủ tướng cho rằng kết quả còn khiêm tốn, chưa đạt được kỳ vọng như mong muốn.
Thủ tướng nêu rõ những tồn tại bất cập hiện nay có nguyên nhân là chưa phát huy vai trò của người đứng đầu trong chỉ đạo thực hiện.
Cơ chế bảo đảm thực thi chưa đủ mạnh, nhiều cơ quan, địa phương còn coi nhẹ ứng dụng công nghệ thông tin vào quản lý, điều hành.
Việc triển khai mang nặng hình thức, thói quen giấy tờ chưa được khắc phục. Việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia, hạ tầng công nghệ thông tin, nền tảng phục vụ phát triển chính phủ điện tử còn chậm, an ninh bảo mật thấp, chưa kết nối, chưa chia sẻ dữ liệu giữa các hệ thống thông tin, cơ chế.

thủ tướng nêu rõ những tồn tại bất cập hiện nay có nguyên nhân là chưa phát huy vai trò của người dân triển khai một cờ điện tử
Ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử theo chỉ đạo.

thủ tướng nêu rõ những tồn tại bất cập hiện nay có nguyên nhân là chưa phát huy vai trò của người dân